Hôm nay, thí sinh đã hoàn thành xong ngày thi thứ hai kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Với bài thi tổ hợp môn khoa học tự nhiên, vật lý, hóa học và sinh học vào buổi sáng và buổi chiều là môn ngoại ngữ.
Kết thúc bài thi khoa học tự nhiên kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Đã có 6 thí sinh bị đình chỉ thi do vi phạm kỷ luật.
Đề thi dài và không dễ, nhưng nhiều thí sinh lại thừa thời gian làm bài.
Đó là những thí sinh chỉ thi khối A1 toán lý Anh hoặc những thí sinh chỉ đăng ký xét tốt nghiệp.
Tuy nhiên, để tập trung vào chương trình lớp 12 là đánh giá của nhiều thí sinh.
Sau khi kết thúc bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên.
Bởi vì là các bạn chỉ cần điểm thi tốt nghiệp với cả các bạn vào làm.
Theo quy định, kết thúc mỗi môn thi thành phần, giám thị phải thu về đề và giấy nháp trước khi thi môn tiếp theo.
Đây là khâu dễ xảy ra nhầm lẫn.
Để trợ giúp cho giám thị, nhiều cụm thi đã sử dụng hệ thống loa cũng như giám thị biên.
Để nhắc nhở giám thị khi gần hết mỗi môn.
Các đồng chí là thư ký thì được phân ra 3 tầng, mỗi đồng chí phụ trách một tầng.
Để theo dõi việc thực hiện của các giám thị xem có vấn đề gì sơ suất hay không.
Thì chúng tôi cũng phải rất cố gắng như vậy để và tất cả trong ban chỉ đạo chúng tôi.
Cũng phải cùng tham gia tùy theo vị trí của từng đồng chí một để làm sao hạn chế tới mức tối đa những sơ suất.
Đặc biệt, tại nhiều điểm thi sáng nay, có nhiều phòng thi chỉ có từ 1 đến 2 thí sinh.
Thì để xét.
Tốt nghiệp nên có những em chỉ phải thi từ 1 đến 2 môn trong bài thi tổ hợp.
Để tránh sự xáo trộn, các thí sinh này được bố trí theo một phòng thi riêng biệt.
Một phòng thi đặc biệt này thì có một cháu học sinh thi hai môn hóa sinh không thi môn đầu là môn lý.
Và vì thế việc kiểm soát học sinh ra vào trong mỗi phòng thi không giống như các bạn tưởng tượng lúc ban đầu.
Là cứ thi xong thì ra, thi xong thì vào, trong một phòng thi nó nhốn nháo.
Và tất cả vòng thi các cháu thi như thế.
Nào sẽ cùng thì như thế.
Và những phòng thi đặc biệt thì được xếp riêng.
Vì thế nó không ảnh hưởng chung đến tất cả các cháu khác trong phòng thi.
Và tôi nghĩ rằng đây là một cách sắp xếp phòng thi rất khoa học.
Trường hợp đặc biệt, ví dụ có học sinh là không thi môn đầu tiên, bắt đầu tiếp tục môn thứ hai.
Thì chúng tôi cũng đã yêu cầu nhắc nhở thí sinh và trưởng điểm thi bố trí phân công giám thị.
Làm sao để đảm bảo là đúng thời gian và đúng thí sinh vào thi và không có gì xáo trộn trong quá trình thi.
Ở đề thi môn vật lý, sau khi kiểm tra đề thi thấy có sai sót.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo các tỉnh thành trong cả nước.
Trong thời gian in sao đề thi, phải in sao đề thi đính chính nếu mã đề thi nào bị sai sót.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga cho biết.
Đối với môn vật lý phải sử dụng đề đính chính thì ban đề đã chủ động xử lý từ trước.
Nên hoàn toàn không ảnh hưởng đến giờ làm bài của thí sinh.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã.
Có văn bản gửi từng điểm thi về sự cố trên và hướng dẫn xử lý.
Ngày mai, các thí sinh sẽ kết thúc kỳ thi với môn thi cuối cùng là tổ hợp môn khoa học xã hội.